Vấn đề này. Theo thống kê của Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương, trong hơn 10 năm thực thi các quy định về chống các hành vi cạnh tranh không lành mạnh, cơ quan này đã tiếp nhận hơn 300 khiếu nại, tiến hành điều tra tổng số 158 vụ và ra quyết định xử phạt 150 vụ đã điều tra.
Trong số đó, Cục đã điều tra tiền tố tụng 78 vụ việc trên nhiều lĩnh vực, tổ chức điều tra 8 vụ việc trong tổng số gần 70 doanh nghiệp bị điều tra, quyết định xử lý 5 vụ việc với tiền phạt gần 5,5 tỷ đồng.
Có thể kể đến nhóm vụ việc liên quan đến hành vi quảng cáo nhằm cạnh tranh không lành mạnh chiếm tỷ trọng lớn nhất trong tổng số các vụ việc được điều tra, xử lý, chiếm tới 62.
Tiếp theo là các vụ việc liên quan tới hành vi bán hàng đa cấp bất chính chiếm 17%. Trước hết phải nói là cạnh tranh chính là cái môi trường.
Cho hoạt động phát triển doanh nghiệp. Nếu không có cạnh tranh thì không có cái sự phát triển lành mạnh của doanh nghiệp. Cho nên cái việc tạo lập một cái môi trường cạnh tranh bình đẳng là yêu cầu, là chuẩn mực của bất cứ một cái môi trường kinh doanh nào. Cạnh tranh giúp phân bổ lại nguồn lực của xã hội một cách hiệu quả nhất.
Các doanh nghiệp sản xuất cùng một loại hay một số loại hàng hóa cạnh tranh nhau về giá bán, hình thức sản phẩm, chất lượng sản phẩm.
Trong quá trình cạnh tranh đó, doanh nghiệp nào có điều kiện sản xuất tốt, có năng suất lao động cao hơn thì doanh nghiệp đó sẽ có lãi.
Điều đó giúp cho việc sử dụng các nguồn nguyên vật liệu của xã hội có hiệu quả hơn, đem lại lợi ích cho xã hội cao hơn.
Nếu cứ để cho các doanh nghiệp kém hiệu quả sử dụng các loại nguồn lực thì sẽ lãng phí nguồn lực xã hội.
trong khi hiệu quả xã hội đem lại không cao, chi phí cho sản xuất tăng cao, giá trị hàng hóa tăng lên không cần thiết. Tôi nghĩ là cái cạnh tranh là một yếu tố hết sức cần thiết cho sự phát triển của doanh nghiệp. Chấp nhận cạnh tranh là một cái con đường duy nhất mà chúng ta có thể phát triển và chúng ta vượt.
Tuy nhiên là cạnh tranh như thế nào, cạnh tranh bằng công cụ gì, cạnh tranh nhằm mục đích gì, đó là cái điều mà nó mang lại những kết quả rất khác nhau.
Ở đâu có sự phát triển thì ở đấy phải có sự cạnh tranh. Cái đấy là rõ ràng là một triết lý đúng.
Thế nhưng mà người ta lại nói rằng là cạnh tranh như thế nào để đảm bảo là đối mặt nhưng không đối đầu.
Và cạnh tranh như thế nào để là gọi là cạnh tranh lành mạnh và cạnh tranh.
Và đừng có cạnh tranh không lành mạnh.
Vậy thì ở Việt Nam chúng ta quy định có tiêu chí nào, có văn bản nào quy định và có quy chế nào?
Quy định về vấn đề cạnh tranh không lành mạnh là thế nào là cạnh tranh không lành mạnh chưa?
Đối với nền kinh tế và sự phát triển kinh tế chính trị xã hội của Việt Nam.
Những năm gần đây, tình trạng vi phạm về hàng giả, hàng kém chất lượng và xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Diễn biến phức tạp với những xu hướng mới tinh vi, chuyên nghiệp hơn.
Đối với những hành vi vi phạm pháp luật, Việt Nam đã có những chế tài xử lý.
Tuy nhiên, để đối phó với hàng giả, hàng nhái, những hình thức cạnh tranh không lành mạnh.
Thì bên cạnh những thay đổi về mặt pháp lý, bản thân các doanh nghiệp phải đoàn kết lại.
Hoặc có những biện pháp bảo vệ mình.
Tôi cho rằng sự cạnh tranh là rất cần thiết, nhưng vấn đề cạnh tranh của chúng ta.
Trong điều kiện mà chúng ta đang cạnh tranh với nước ngoài.
Thì trước hết là chúng ta phải chấp nhận cái mà trong nội bộ chúng ta đoàn kết lại trước đã.
Thế còn khi mà đã có đủ tiềm lực thì nếu như chúng ta không cạnh tranh.
Thì có một số cái nhóm nào đó họ group lại thì đẩy giá, làm giá và sẽ gây thiệt hại cho những người tiêu dùng.
việt nam mình là gần mười cái thương hiệu cà phê các doanh nghiệp cà phê của người việt
Cái thương hiệu cà phê, các cái doanh nghiệp cà phê của người Việt.
Nhỏ lẻ rất nhiều.
Cộng tất cả lại thì cái doanh số không bằng một cái đơn vị nước ngoài như là Nescafe hoặc là McCafe.
Đấy, cái là cái sự liên kết của các cái hãng cà phê Việt Nam á, rất là yếu.
Mà hầu như là cái sự cạnh tranh đấu đá nhau là nhiều hơn.
Thì cái đó là cái bất lợi của các cái doanh nghiệp người Việt Nam.
Sắp tới thì có thể là các cái hiệp hội cà phê cacao Việt Nam nên suy nghĩ vấn đề này.
Để làm sao gắn kết các doanh nghiệp cà phê Việt.
Nói tới Việt Nam là nói tới cà phê.
Các cái nước trên thế giới người ta vào Việt Nam chủ yếu là người ta để mua cà phê.
Nhưng mà hiện tại là mình thua ngay trên sân nhà của mình.
Tức là hiện tại là Nescafe và McCoffee là những cái.
Công ty của nước ngoài người ta đang khai thác và ta bán rất tốt ở thị trường Việt Nam.
Trong khi các cái doanh nghiệp Việt là không làm được chuyện đó.
Đó là cái nỗi đau mà ngay trên chính sân nhà mình thua ngay chính sân nhà của mình.
Hiện nay môi trường kinh doanh đang ngày càng khó khăn.
Khiến vấn đề cạnh tranh của doanh nghiệp trở nên rất khốc liệt.
Việc luật cạnh tranh hiện hành còn tồn tại nhiều bất cập hạn chế.
Đang gây ra những tác động tiêu cực khi vấn đề cạnh tranh không lành mạnh.
Dùng các thủ đoạn vi phạm pháp luật hay bất chấp.
Pháp luật ngày càng phổ biến.
Thí dụ, tại sao cá tra của chúng ta là đi xuống?
Tại sao chúng ta đã phát triển rất nhanh trong vòng 5, 6 năm?
Từ cái mức là 20-30 triệu đô xuất khẩu một năm.
Tăng lên mức 1 tỷ 4, 1 tỷ 8 đô la xuất khẩu một năm.
Nhưng bây giờ nó lại đi xuống.
Tại sao lại cái giá cá tra nó xuống như thế ở trên thị trường thế giới?
Cái đó chính là cạnh tranh.
Cạnh tranh bằng giá.
Để cạnh tranh hạ giá thành xuống.
Hạ giá bán xuống.
Thì người ta hạ luôn chất lượng xuống.
Và chính điều đó làm mất uy tín của các trang.
Nếu doanh nghiệp tập trung vào việc cạnh tranh bằng chất lượng.
Bằng xây dựng thương hiệu.
Bằng xây dựng uy tín.
Bằng xây dựng cái chuỗi giá trị của mình.
Thì câu chuyện có thể đã khác hẳn.
Có những cái ngành.
Bởi vì trước hết người ta muốn tồn tại.
Thì đôi khi người ta có những.
Bọn tôi thường hay nói theo cái kiểu là.
Những cái chiến thuật bẩn.
Tức là khi mà thấy rằng là tôi cố gắng muốn sống được.
Thì tôi bằng cách là trốn thuế, trốn bảo hiểm, trốn cái này cái khác.
Để cho giá thành tôi thấp xuống tôi nhận.
Đáng lẽ ông nhận cái hàng này là 5 đồng chẳng gia công.
Tôi có thể nhận 4 đồng thôi nhưng tôi trốn tất cả các thứ.
Thì cái cạnh tranh đó là cạnh tranh không lành mạnh.
Cạnh tranh thua thiệt cho các doanh nghiệp khác.
Cạnh tranh, mất thuế, mất bảo hiểm xã hội.
Thì cái đó chúng ta.
Phải kiên quyết đấu tranh với những cái đó.
Nhưng cũng phải dần dần.
Cạnh tranh giữa các doanh nghiệp với nhau tất yếu sẽ dẫn đến.
Có kẻ thắng và người thua.
Kẻ mạnh ngày càng mạnh lên nhờ làm ăn hiệu quả.
Kẻ yếu thì bị phá sản.
Sự phá sản của các doanh nghiệp không hoàn toàn mang ý nghĩa tiêu cực.
Bởi vì có như vậy.
Thì các nguồn lực của xã hội mới được chuyển sang cho những nơi làm ăn hiệu quả.
Việc duy trì các doanh nghiệp kém hiệu quả.
Sẽ dẫn đến sự lãng phí các nguồn lực xã hội.
Do đó, muốn có hiệu quả sản xuất của xã hội cao.
Buộc chúng ta phải chấp nhận sự phá sản của những doanh nghiệp yếu kém.
Sự phá sản này không phải là sự hủy diệt hoàn toàn.
Mà đó là sự hủy diệt sáng tạo.
Chúng ta buộc phải thay đổi.
Chúng ta buộc phải, các doanh nghiệp buộc phải thay đổi để mà.
Để mà thích nghi với cái trở ngại đó, đúng không?
Tất nhiên là về phía nhà nước thì cũng phải có những chính sách hỗ trợ.
Ví dụ như hỗ trợ về thông tin, hỗ trợ về thị trường, hỗ trợ về tín dụng.
Và hỗ trợ kể về các cái.
Tuân thủ các thủ tục hành chính khác.
Để làm sao doanh nghiệp có được một cái điều kiện tốt hơn.
Nó thuận lợi hơn để họ phát triển, để họ cạnh tranh.
Các văn bản pháp luật cạnh tranh hiện tại được nhà nước ban hành.
Nhằm điều chỉnh các hành vi cạnh tranh của các chủ thể kinh doanh.
Trong một khuôn khổ nhất định, vừa bảo đảm lợi ích của chính các chủ thể kinh doanh.
Vừa bảo vệ lợi ích của các chủ thể khác trong xã hội.
Bên cạnh việc phát huy và đem lại hiệu quả tích cực.
Trong việc điều chỉnh hành vi cạnh tranh.
Các văn bản pháp luật cạnh tranh ra đời đã có vai trò to lớn.
Trong đấu tranh phòng chống những hành vi vi phạm trong lĩnh vực cạnh tranh.
Tuy nhiên, thực tế áp dụng các văn bản pháp luật này còn nhiều điểm chưa hợp lý.
Chưa mang lại hiệu quả cao.
Chúng ta có luật cạnh tranh rồi, nhưng tiêu chí cho phù hợp với từng lĩnh vực.
Cụ thể hơn nữa, để phân biệt, chúng ta phải có sự phân biệt đánh giá các doanh nghiệp.
Doanh nghiệp nào là doanh nghiệp người ta có sứ mạng.
Người ta có chiến lược rõ ràng.
người ta có sự phân biệt
Ý thức ngay từ đầu có mục tiêu và con đường lĩnh vực người ta kinh doanh.
Nó đi đúng với đường lối, đi đúng với sự phát triển.
Và góp phần làm giàu đẹp cho đất nước và cho chính bản thân họ.
Thì phải được phân loại rất rõ ràng.
Và những doanh nghiệp đó là phải được ưu tiên trong quá trình cạnh tranh.
Tại Việt Nam, luật cạnh tranh được ban hành năm 2004.
Và bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Tuy nhiên, sau quá trình hơn 10 năm thực thi.
Bên cạnh những thành tựu đã đạt được.
Một số quy định của luật cạnh tranh đã phát sinh những vướng mắc bất cập.
Do đó, việc Bộ Công Thương công bố dự thảo luật cạnh tranh sửa đổi.
Trong bối cảnh hướng tới xây dựng nền kinh tế thể chế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Cũng như trước tình hình hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng diễn ra thời gian gần đây.
Được các cơ quan quản lý nhà nước và chuyên gia đánh giá cao.
Ở Việt Nam thì cho đến thời điểm hiện nay thì chúng ta đã có những cái nỗ lực.
Trong việc hoàn thiện cái hệ thống thể chế và trong đó cái hệ thống thể chế về cái cạnh tranh.
Để khuyến khích cái sự cạnh tranh giữa các cái doanh nghiệp.
Tuy nhiên thì hệ thống luật cạnh tranh đó thì cần phải được tiếp tục hoàn thiện.
Để có thể tạo nên một cái môi trường thực sự bình đẳng, thực sự công bằng.
Khuyến khích cạnh tranh lành mạnh.
Tôi vẫn muốn nói rằng các doanh nghiệp là cần phải cạnh tranh.
Nhưng ở đây thì vai trò.
Của cơ quan quản lý nhà nước là chúng tôi cần chính phủ.
Cần chính quyền vào cuộc cùng với các cái cơ quan chức năng.
Đấy là cái thứ nhất.
Thế còn cái việc thứ hai ấy, thì ý tôi muốn nói ở đây là cạnh tranh giữa các doanh nghiệp.
Thì ngoài các cái tiêu chí đó thì các doanh nghiệp phải tự nhận thấy rằng là.
Chúng ta, doanh nghiệp nào sinh ra cũng phải có khát vọng.
Có mục tiêu, có sứ mạng rõ ràng.
Vậy thì nếu có mục tiêu, có sứ mạng rõ ràng rồi.
Thì có con đường của mình rồi.
Thì con đường đó chỉ là cạnh tranh lành mạnh để hướng tới mục tiêu của mình mà thôi.
Thì không có những cạnh tranh chụp giật, thiếu lành mạnh.
Tôi nghĩ rằng là không cái nào khác bằng cái chúng ta phải nhìn xem.
Các nước đi trước của chúng ta xung quanh, nhất trong khối ASEAN.
Hoặc là ta có thể lấy một cái mô hình mà giống chúng ta, đó là mô hình của Trung Quốc.
Người ta đang phát triển cũng từ xã hội chủ nghĩa đi sang.
Thì chúng ta nên tham khảo cái đó để xây dựng luật của chúng mình cho nó sát.
Và cộng với những cái đặc thù của nền kinh tế Việt Nam.
Ta xây dựng cho nó phù hợp, cái đó là cái tốt nhất.
Thưa quý vị, trong khi các doanh nghiệp Việt Nam đang tìm cho mình đường hướng phát triển.
Thì chính phủ cũng đang nỗ lực cải thiện môi trường kinh doanh.
Tuy nhiên, để có thể đạt được những mục tiêu này và kết nối doanh nghiệp Việt Nam.
Vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Thì việc đối thoại giữa cộng đồng doanh nghiệp và những nhà hoạch định chính sách.
Là cần thiết trong thời điểm hiện nay.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email đồnghanhcungdoanhnghiệp thnd@gmail.com hoặc điện thoại.